Để lập lại trật tự đô thị lòng lề đường trên địa bàn quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, tuy nhiên vẫn còn rất nhiều người dân thiếu ý thức.
Chiều ngày 15 tháng 2, ông Đoàn Ngọc Hải, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng đội trật tự đô thị, cảnh sát giao thông chốt chặn tại khu vực thí điểm lắp đặt thanh chắn barrier trên đường Lý Tự Trọng.
Khi thấy lực lượng chức năng, nhiều người chạy xe máy cố tình bỏ chạy nhưng đều bị ghi hình lại làm bằng chứng xử lý.
Một số người viện cớ là tìm nhà người thân giao hàng, nhưng lý do này không hợp lệ.
Trong khoảng 2 giờ ra quân, sau khi được tuyên truyền, 108 trường hợp vi phạm đã nhận ra lỗi, chấp nhận mức phạt 350.000 đồng.